Thưa quý vị và các bạn, hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2000.
Bảng số 1 khu vực phía Bắc được tổ chức tại tỉnh Lai Châu sẽ diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 7.
Thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho hội thi của lực lượng công an đã sẵn sàng.
Được Ban Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu giao trách nhiệm đội trưởng đội điều lệnh Công an tỉnh tham gia hội thi lần này.
Thượng tá Vũ Việt Dũng, công tác tại phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động Công an tỉnh Lai Châu.
Với chức vụ tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn cảnh sát cơ động công an tỉnh Lai Châu, quản lý trên 100 cán bộ chiến sĩ trẻ.
Mặc dù công việc bận rộn nhưng với lòng quyết tâm và trách nhiệm được giao.
Anh đã sắp xếp thời gian tham gia đầy đủ các buổi tập của đội, hướng dẫn các anh em trong đội tập luyện.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đội tuyển đã nhiệt tình trong cái việc luyện tập.
Cũng như là thực hiện tốt các cái nội dung của ban tổ chức hội thi điều lệnh Công an Nhân dân đề ra.
Trong quá trình tập luyện thì cán bộ chiến sĩ đã thực hiện tốt cái kỷ luật.
Thao trường cũng như nội quy, quy định, điều lệnh của Bộ Công an.
Trong quá trình tham gia luyện tập thì cán bộ chiến sĩ cũng rất quyết tâm.
Để đạt được những cái thành tích tốt nhất trong.
Hội thi điều lệnh quân sự võ thuật Công an Nhân dân năm 2000.
Trong quá trình tập luyện thì tất cả các anh em trong đoàn đội tuyển bắn súng.
Thì cũng rất là nhiệt tình tham gia trong các buổi luyện tập.
Từ buổi sáng, buổi chiều, rồi là trong quá trình tập luyện.
Anh em cũng rất là quyết tâm thực hiện theo đúng cái quy tắc, quy trình.
Trong thao trường cũng như là trong quá trình tập luyện.
Mỗi anh em chúng tôi đều quyết tâm làm sao là trong quá trình tập luyện.
Cũng như thi đấu làm sao đạt được thành tích cao nhất.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5.
Đoàn công an tỉnh Lai Châu gồm 55 vận động viên tham gia một số nội dung.
Như lý thuyết về điều lệnh Công an Nhân dân, thực hành của chỉ huy về điều lệnh Công an Nhân dân.
Thực hành của cán bộ chiến sĩ về điều lệnh Công an Nhân dân, bắn súng quân dụng và thi võ thuật Công an Nhân dân.
Bất chấp thời tiết oi bức, nắng nóng, tại buổi tổng duyệt.
Toàn thể đội thi vẫn thực hiện từng động tác làm sao chính xác nhất trước khi lên đường tham dự hội thi.
Công an tỉnh Lai Châu tổ chức đội tuyển tập luyện tham dự hội thi với mục đích.
Thứ nhất là kiểm tra đánh giá tình hình, kết quả công tác tham mưu, công tác tập huấn.
Điều lệnh huấn luyện quân sự võ thuật trong lực lượng công an tỉnh Lai Châu.
Thứ hai là tham gia hội thi để học hỏi, trao đổi kinh nghiệm với công an các đơn vị địa phương.
Về các mặt công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Ứng dụng trong thực tiễn công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thứ ba là tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Và trao đổi những cái kinh nghiệm để tổ chức hội thi của đơn vị đăng cai.
Và đến thời điểm này thì đội tuyển đã tổ chức hoàn thành xong toàn bộ cái kế hoạch tập luyện.
Và chuẩn bị thi đấu và góp phần vào kết quả hội thi được thành công tốt đẹp.
Vào ngày 1 tháng 7 tới đây, hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng số 1 khu vực phía Bắc sẽ chính thức khai mạc.
Sự chuẩn bị chú đáo cùng với sự nỗ lực tập luyện hết mình của đội tuyển công an tỉnh Lai Châu.
Sẽ mang lại sự thành công tốt đẹp cho hội thi.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng công an tỉnh Lai Châu nói riêng.
chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại